Tại thủ đô Bangkok, Thái Lan, trong khuôn khổ tuần hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN lần thứ 52.
Và các hội nghị liên quan, các bộ trưởng ngoại giao 10 nước thành viên ASEAN đã có cuộc họp.
Với đại diện Ủy ban Liên chính phủ ASEAN về nhân quyền, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh.
Dẫn đầu đoàn đại biểu Việt Nam tham dự cuộc họp.
Tại cuộc họp, các bộ trưởng đã nghe báo cáo của đại diện Ủy ban Liên chính phủ ASEAN về nhân quyền.
Về tình hình và kết quả hoạt động thời gian qua, cho ý kiến vào định hướng hoạt động của Ủy ban thời gian tới.
Trong đó có việc xây dựng chương trình ưu tiên năm 2020 và kế hoạch công tác của Ủy ban giai đoạn hai nghìn.
Đóng góp vào nỗ lực chung của ASEAN xây dựng một cộng đồng hướng tới người dân và lấy người dân làm trung tâm.
Trong khuôn khổ Hội nghị Bộ trưởng ASEAN AMM 52 và các hội nghị liên quan, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh.
Đã có cuộc gặp song phương với Bộ trưởng Ngoại giao Indonesia Retno.
Tại cuộc gặp, hai bên đã thảo luận và chia sẻ quan điểm về các vấn đề khu vực và quốc tế cùng quan tâm.
Khẳng định tầm quan trọng của việc thúc đẩy đoàn kết và vai trò trung tâm của ASEAN.
Đẩy mạnh hợp tác thực chất và hiệu quả trong khuôn khổ ASEAN cũng như giữa ASEAN với các đối tác.
Về vấn đề Biển Đông, hai bên khẳng định các bên cần tuân thủ luật pháp quốc tế.
Đặc biệt là Công ước của Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982, duy trì hòa bình, ổn định và tăng cường sự tin cậy giữa các nước.
Tiếp theo các hoạt động chuẩn bị cho Hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN lần thứ 52 và các hội nghị liên quan.
Các quan chức cao cấp ASEAN cộng 3 gồm Trung Quốc, Nhật Bản, Hàn Quốc và các quan chức cao cấp các nước tham gia cấp cao Đông Á.
Đã họp để rà soát, hoàn tất công tác chuẩn bị cho Hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN Cộng 3 lần thứ 20.
Và Hội nghị Bộ trưởng các nước tham gia cấp cao Đông Á lần thứ 9 sẽ diễn ra vào ngày 2 tháng 8 năm 2019.
Thứ trưởng Ngoại giao Nguyễn Quốc Dũng dẫn đầu đoàn Việt Nam tham dự các hội nghị.
Tại các cuộc họp, quan chức cao cấp các nước ASEAN Cộng 3 và EAS đã cập nhật tình hình triển khai hợp tác theo kế hoạch công tác ASEAN Cộng 3.
Và chương trình hành động Manila 2018-2022, rà soát tiến độ soạn thảo các văn kiện thuộc khuôn khổ ASEAN Cộng 3 và EAS.
Để trình lên các hội nghị cấp cao cuối năm và trao đổi hướng thúc đẩy hợp tác trên các lĩnh vực như hợp tác biển.
Phòng chống tội phạm xuyên quốc gia, an ninh mạng, ứng phó thiên tai, phát triển bền vững.
Tuấn Anh, phóng viên truyền hình Nhân dân đưa tin tại Bangkok, Thái Lan.
Theo kế hoạch, từ tối nay 30 tháng 7 sẽ bắt đầu các hoạt động chính thức của các bộ trưởng ngoại giao ASEAN.
Và ngày mai 31 tháng 7, hội nghị AMM 52 sẽ chính thức khai mạc.
Hội nghị Bộ trưởng các nước tham gia cấp cao Đông Á lần thứ 9 sẽ diễn ra vào ngày 2 tháng 8.
Với sự tham dự của Bộ trưởng Ngoại giao 10 nước ASEAN và 8 đối tác đối thoại là Australia, Trung Quốc.
Ấn Độ, Nhật Bản, New Zealand, Hàn Quốc, Nga và Mỹ.
hội nghị bộ trưởng các nước tham gia cấp cao đông á